Mặc dù cơ thể có khiếm khuyết hay sức khỏe không được bình thường, nhưng những người khuyết tật luôn cố gắng vượt qua số phận.
Làm giàu cho bản thân cũng như đóng góp cho xã hội.
Nhằm góp phần bảo vệ môi trường chung, tại Hà Nội, các thanh niên khuyết tật đã tích cực tham gia vào các hoạt động bảo vệ môi trường.
Bằng cách tổ chức các hoạt động nâng cao nhận thức và thay đổi hành động về tác hại của các chất thải như túi ni lông và chất thải nhựa.
Theo đó, các thanh niên khuyết tật trong câu lạc bộ thanh niên khuyết tật quận Hoàng Mai, Hà Nội đã tổ chức nhiều hoạt động.
Như tập huấn tìm hiểu về tác hại túi ni lông cho thanh niên khuyết tật, đặc biệt là phụ nữ khuyết tật để thay đổi thói quen sử dụng túi ni lông thường ngày.
Tổ chức thử thách 30 ngày giảm thiểu sử dụng túi ni lông hoặc chất thải nhựa, tổ chức cuộc thi ảnh về thay đổi của bản thân trong sử dụng túi ni lông bảo vệ môi trường.
Theo thống kê, mỗi năm các đại dương phải hứng chịu khoảng 8 triệu tấn rác thải nhựa và có tới hơn một nửa trong số rác thải này đến từ 5 quốc gia châu Á.
Trong đó có Việt Nam. Vì vậy, nhằm chung tay bảo vệ môi trường, trên cả nước, các câu lạc bộ thanh niên khuyết tật, hội người khuyết tật các cấp cũng đã tổ chức nhiều chương trình thiết thực và ý nghĩa.